Một đường dây cá độ bóng đá qua mạng Internet với số tiền đặt cược lên tới gần 200 tỷ đồng vừa bị công an tỉnh Thừa Thiên Huế triệt phá thành công.
Lực lượng công an tỉnh bắt giữ đối tượng cầm đầu Hồ Công Nhật Quang, tức Quang Camen, sinh năm 1987, thường trú tại số 38 đường Võ Thị Sáu, phường Phú Hội, thành phố Huế.
Cùng thời điểm này, lực lượng công an tiến hành bắt giữ và khám xét nhiều đối tượng khác, tạm giữ nhiều tài sản và phương tiện có liên quan đến vụ án.
Được biết, đây là đường dây cá độ bóng đá qua mạng internet có quy mô rất lớn, bị lực lượng công an Thừa Thiên Huế triệt phá với số tiền đặt cược lên tới gần 200 tỷ đồng.
Hiện Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.